Vào sáng ngày hôm nay 4 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường.
Số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường.
Sinh năm 1992 về tội làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh.
Sinh năm 1990, là chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một clip.
Có độ dài gần 4 phút về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục.
Được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin này, công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo.
Đến cơ quan công an xác minh. Tại đây, các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh.
Lấy trộm đồ của shop mình, Hường đã đánh đập, dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải.
Khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an. Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường.
Tuy nhiên, Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này. Ngày 30 tháng 11 năm 2021, gia đình hai cháu M và H.
Shop Mai Hường để đưa tiền. Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được gia đình Đình Anh đồng ý. Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ.
Với số tiền 10 triệu đồng.
Một băng nhóm đối tượng gốc người Hải Phòng đã có tiền án tiền sự, hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen.
một băng nhóm đối tượng gốc người hải phòng đã có tiền án tiền sự hoạt động lưu động vào thành phố hồ chí minh

Cầm đầu đường dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án cố ý gây thương tích.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Thắng thường cho khách vay với hai hình thức gồm.
Vay bát họ trả tiền góp theo tháng, lãi suất từ 282% đến 1.738% một năm, vay lãi nằm đóng tiền lãi 15 ngày một lần.
Lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày hoặc 1,5% một ngày, tương đương với mức lãi suất 180% đến 547,5% một năm.
Để lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho vay đăng quảng cáo trên các website.
Mạng xã hội kết nối với các đối tượng môi giới làm trong ngành ngân hàng tài chính để giới thiệu.
Người đang có nhu cầu vay vốn để kinh doanh, đầu tư, buôn bán, đặc biệt là những người có nhu cầu đáo nợ ngân hàng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố.
Bảy đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những người khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này.
Liên hệ với phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự, địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có diễn biến phức tạp, ngoài sử dụng phương thức thủ đoạn truyền thống.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức dịch bệnh COVID-19 để gia tăng những chiêu bài, thủ đoạn mới.
Nhắm đến người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cuối tháng 11 năm 2021, một phụ nữ trú tại huyện Đại Từ nhận được cuộc điện thoại từ đầu số lạ.
Của người đàn ông tự xưng là nhân viên của một công ty bảo hiểm.
Người này thông báo cho người phụ nữ về việc nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau đó, đối tượng gửi tin nhắn yêu cầu nạn nhân truy cập và khai báo tài khoản ngân hàng trên đường link.
Rồi tiếp tục yêu cầu gửi mã OTP.
Khi nạn nhân gửi mã OTP, chỉ chưa đầy 2 phút, số tiền gần 2 tỷ đồng của bà có trong tài khoản ngân hàng.
Đã bị rút toàn bộ.
Trước đó, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm việc làm.
Sau đó, chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online.
Trên sàn Connect.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn.
Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy số tiền tôi tham gia vốn gốc.
Bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng.
Và nay đã mất, hoàn toàn không lấy lại được.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 10 vụ, 10 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 8 tỷ đồng.
Người dân cần thận trọng, cảnh giác, tỉnh táo.
Khi tham gia vào các giao dịch điện tử.
Tuyệt đối không truy cập vào các đường link.
Nghi vấn giả mạo cơ quan nhà nước.
Bảo hiểm xã hội, ngân hàng.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số điện thoại, số tài khoản ngân hàng.
Mật khẩu truy cập.
Mã OTP cho người khác dưới bất kỳ hình thức nào.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh, điện thoại di động.
Có cài đặt ứng dụng ngân hàng điện tử.
Thì chỉ truy cập vào cái ứng dụng duy nhất do ngân hàng cung cấp.
Không truy cập vào những ứng dụng lạ mà do người khác đề nghị cài đặt truy cập.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn ngày càng biến tướng của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao.
Đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các đối tượng.
Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung.
Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau.
Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng về bán lại kiếm lời.
Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2020.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ, trực tiếp bán và giao cho Phương.
Sang bán lại cho nhiều người.
Đến khoảng 11 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương và Sang đang ở trong nhà Dung.
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng móc khóa.
Và 6 viên đạn nghi đạn cao su cùng một số tang vật liên quan.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nhà dân, ước tính tài sản gần 300 triệu đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó, qua tin báo tố giác tội phạm của nhân dân từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ phạm thường phá cửa đột nhập vào các công sở.
Cửa hàng kinh doanh và nhà dân, lợi dụng không có người trông coi để gây án.
Qua điều tra xác minh, ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Đức Thi và Võ Anh Đức chính là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Thu giữ 5 xe máy, một xe đạp điện, 10 điện thoại di động, 5 tv, 4 máy tính xách tay.
Và nhiều vật dụng khác trong gia đình, ước tính trị giá tài sản gần 300 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền trộm cắp được các đối tượng đã dùng để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Gò Công Đông đang tạm giữ đối tượng Lê Văn Ân, sinh năm 1991.
Cư ngụ tại khu phố 3 phường 2 thị xã Gò Công về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Ân vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Chưa được xóa án tích.

Ân đi ngang nhà anh Phan Việt Nghiêm tại huyện Gò Công Đông.
Phát hiện xe mô tô của anh Nghiêng dựng trước sân nhà, chìa khóa còn để trên xe.
Ân đã lẻn vào trộm cắp xe và đem về phòng trọ cất giấu.
Đến ngày 22 tháng 10 thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Công Đông phát hiện.
Và bắt giữ thu hồi tang vật.
Chiếc xe container chở vào hạt điều bất ngờ mất lái lao thẳng vào hàng rào nhà dân, lật ngang.
Trước cửa nhà khiến hàng chục tấn vỏ hạt điều bung tràn vào nhà.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 12 trên quốc lộ 13, đoạn qua thị trấn Lộc Ninh.
Huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước. Toàn bộ hình ảnh được camera an ninh ghi lại.
Cú lật mạnh khiến toàn bộ hàng rào nhà dân bị.
Tông gãy nát hàng chục tấn vỏ hạt điều trên thùng xe.
Bị bung tràn vào nhà và ra đường. Rất may thời điểm xảy ra tai nạn ít người qua lại.
Nên không xảy ra thiệt hại về người, tài xế may mắn thoát chết chỉ bị thương.
Theo Bộ Y tế, thì kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.280.780 ca mắc COVID-19.
Và đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 1 triệu ca.
Trong số các F đang điều trị có gần 6.500 ca nặng.
Bắc Cạn là tỉnh duy nhất không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 72 triệu liều và tiêm mũi thứ hai là hơn 53 triệu liều.
Theo dự kiến thì trưa nay Bệnh viện Phụ sản Trung ương sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ nhân viên y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Tính đến ngày 3 tháng 12, tổng số mẫu xét nghiệm đã thực hiện là gần 2.100 mẫu.
Gồm nhân viên y tế, người nhà bệnh nhân và bệnh nhân.
Phát hiện 25 ca dương tính, trong đó có một nữ bác sĩ nội trú.
Ở tầng 4 và 5 đều thuộc khoa sản bệnh lý.
Toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân trong tòa nhà BC.
Được yêu cầu thực hiện bốn tại chỗ.
Các F1 là nhân viên y tế đang chăm sóc điều trị cho các F1 là người bệnh.
Tất cả nhân viên y tế trong tòa hiện đã âm tính lần một.
Còn tất cả các F đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín tại Hoàng Mai của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Dự kiến trưa ngày 4 tháng 12 thì bệnh viện sẽ lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai.
Cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà và cán bộ y tế tại tòa nhà đang phong tỏa.
Từ ca chỉ điểm đầu tiên và phát hiện ổ dịch với 25 ca mắc.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế thì có thể ổ dịch ở bệnh viện này đã qua 2 đến 3 chu kỳ.
Nguy cơ lây lan dịch trong toàn viện rất dễ xảy ra.
Do đó, việc xét nghiệm càng phải đẩy nhanh, ít nhất là 3 ngày phải làm một lần.
Để nhanh chóng bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Nếu có khả năng thì viện có thể làm hàng ngày.
Trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập tăng cường các biện pháp.
Để bảo đảm an toàn bệnh viện và nhân viên y tế trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị thường xuyên đánh giá và tổ chức giám sát chặt chẽ.
Việc thực hiện tiêu chí bệnh viện an toàn, phòng khám an toàn theo quy định của Bộ Y tế.
Giám sát, đánh giá sự tuân thủ của nhân viên y tế, bệnh nhân, người chăm sóc.
Trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch của cơ sở y tế.
Đồng thời tập trung giả soát, củng cố, siết chặt khâu sàng lọc, phân luồng.
Xét nghiệm đối với người ra hoặc vào, điều trị nội trú, ngoại trú tại các cơ sở y tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bố trí sẵn sàng buồng hoặc phòng cách ly tạm thời.
Các khoa lâm sàng để sử dụng, ban hành quy định nội bộ về sử dụng buồng cách ly.
Lối đi tách biệt từ buồng khám sàng lọc, buồng cấp cứu sàng lọc lên buồng cách ly.
Tại các khoa lâm sàng.
Đối với trường hợp phát hiện ca mắc covid mười chín trong cơ sở y tế.
Thực hiện việc điều tra truy vết xét nghiệm đầy đủ đối với các trường hợp có liên quan.
Người đứng đầu cơ sở khám chữa bệnh đánh giá tính chất mức độ nguy cơ.
Để áp dụng các biện pháp cách ly y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Văn bản chỉ đạo của Sở Y tế đặc biệt nhấn mạnh.
Các đơn vị phải thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố trong việc siết chặt.
Kỷ luật kỷ cương hành chính, kiểm tra giám sát, gắn trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong việc thực hiện các chỉ đạo của Trung ương và thành phố trong công tác phòng chống dịch.
Bắt đầu từ 12 h ngày hôm nay 4 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng.
Quyết định tạm dừng hoạt động tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố.
Theo đó, tất cả các cửa ngõ ra vào thành phố sẽ tạm dừng hoạt động sau hơn 10 tháng thiết lập.
Ngoại trừ 5 địa điểm: ga đường sắt Đà Nẵng, bến xe trung tâm, cảng Đà Nẵng.
Âu thuyền Thọ Quang và ga nội địa cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông, y tế, thanh niên tình nguyện.
Tại các chốt cửa ngõ đã góp phần kiểm soát có hiệu quả và ngăn chặn nguồn lây.
Từ bên ngoài vào thành phố. Sau khi dừng hoạt động, ngành y tế sẽ phân bổ lại nguồn nhân lực hỗ trợ cho các chốt còn lại và yêu cầu.
Các địa phương cần tăng cường vai trò của tổ COVID-19 cộng đồng để kiểm soát dịch bệnh trong bối cảnh các ca mắc cộng đồng liên tục gia tăng. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Khánh An, sinh năm 1994.
trú tại xã Tân Phước, huyện Tân Hồng về hành vi giết người.
trước đó vào ngày hai mươi sáu tháng mười một do mâu thuẫn nhất thời dẫn đến cựu cãi

Nguyễn Văn Khánh An đã dùng dao mang theo đâm nạn nhân là anh Trần Thanh Tâm.
Sinh năm 1986, trú tại xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, bị thương dẫn đến tử vong.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bình Định, ngay khi nước lũ vừa rút, cùng chung tay với các ngành.
Đoàn thể, đoàn viên thanh niên công an huyện Tuy Phước đã tích cực tham gia khắc phục hậu quả thiên tai.
Trong đợt mưa lũ cuối tháng 11 vừa qua, xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định là một trong những địa phương phải gánh chịu nhiều thiệt hại.
Lũ dữ đi qua để lại một lượng lớn bùn đất trên mọi ngả đường, trong từng nhà dân và các cơ sở giáo dục.
Gây nhiều khó khăn trong cuộc sống sinh hoạt của người dân địa phương, ảnh hưởng đến công tác giảng dạy học tập.
Trong khi chính quyền địa phương, các trường học còn đang lo lắng vì đối mặt với quá nhiều khó khăn.
Trong việc vệ sinh dọn dẹp cơ sở vật chất thì đoàn viên thanh niên công an phường đã lập tức có mặt.

Đoàn viên thanh niên xung kích của đơn vị tham gia hỗ trợ, giúp đỡ các địa phương khắc phục hậu quả của trận lũ lụt vừa qua. Trước.
trong khi chính quyền địa phương các trường học còn đang lo lắng vì đối mặt với quá nhiều khó khăn trong việc vệ sinh

Từ những việc làm đơn giản này, hình ảnh người chiến sĩ công an càng thêm đẹp hơn nữa trong lòng nhân dân.